Tổng kết công tác năm 2018 và triển khai nhiệm vụ năm 2019 của Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN.
Vừa được tổ chức tại Hà Nội. Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã dự hội nghị và chỉ đạo Bộ Công Thương, EVN.
Cần chủ động làm việc với các đối tác trong và ngoài nước để giải quyết bài toán thiếu nguồn điện.
Theo báo cáo kết quả thực hiện kế hoạch năm 2018, sản lượng điện sản xuất và mua của Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Đạt 212,9 tỷ kwh, vượt kế hoạch sản xuất, cung ứng điện được Thủ tướng giao, đưa chỉ tiêu tiếp cận điện năng tăng 37 bậc.
Vươn lên vị trí thứ 27 trong 190 quốc gia, nền kinh tế trên thế giới và đạt mục tiêu vào nhóm ASEAN 4 trước 2 năm theo yêu cầu của chính phủ.
Công tác dịch vụ khách hàng đạt cấp độ 4 về dịch vụ một cửa trực tuyến quốc gia.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng nhấn mạnh cần phải xác định bứt phá về đầu tư phát triển nguồn điện.
Và hệ thống truyền tải điện, bảo đảm không để thiếu điện trong bất kỳ tình huống nào. Nhiệt điện đây thì có điện khí, điện than, đúng không? Điện khí thì chưa thấy ai nói gì, nhưng điện than thì người ta nói rất nhiều, nói là đúng, nhưng không.
Phải nhiệt điện than là ô nhiễm, mà nhiệt điện than phải có công nghệ. Chúng ta không đánh đổi môi trường để phát triển kinh tế, nhưng chúng ta phải phát triển kinh tế, cho nên phải làm đủ các điều kiện để bảo vệ môi trường.
Bên cạnh đó, cần tiếp tục cơ cấu lại tập đoàn, nâng cao hiệu quả đầu tư xây dựng và sản xuất.
Kinh doanh, đẩy mạnh cải cách, nâng cao chất lượng phục vụ người dân, doanh nghiệp, bảo vệ môi trường.
Phát triển nguồn nhân lực, thực hiện tốt các nhiệm vụ an sinh xã hội.
Cũng tại hội nghị tổng kết công tác năm 2019, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng đã trao quyết định.
Bổ nhiệm thành viên Hội đồng thành viên Tập đoàn Điện lực Việt Nam cho ông Trần Đình Nhân.
Tân Tổng Giám đốc Tập đoàn Điện lực Việt Nam.